Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa cho biết đã bắt quả tang đối tượng Thiều Văn Sơn.
Sinh năm 1987, ở xã Đông Văn, huyện Đông Sơn, giả danh cán bộ truyền thông của Thanh tra Chính phủ.
Để cưỡng đoạt tiền của một doanh nghiệp trên địa bàn huyện Nông Cống.
Ngày 26 tháng 5, Sơn tự xưng là cán bộ truyền thông thuộc một viện nghiên cứu của Thanh tra Chính phủ.
Đã gặp và yêu cầu một giám đốc doanh nghiệp trên địa bàn, yêu cầu anh này phải đưa cho Sơn 15 triệu đồng.
Nếu không sẽ viết bài nói xấu doanh nghiệp.
Khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 5 năm 2021, khi Thiều Văn Sơn đến gặp anh này tại văn phòng công ty.
Ở xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống để nhận tiền thì bị công an huyện Nông Cống ập vào bắt quả tang.
Thu giữ toàn bộ tăng vật cùng nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiểu Văn Sơn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết trước đó, Thiều Văn Sơn đã nhiều lần giả danh cán bộ truyền thông của Thanh tra Chính phủ.
Và đến nhiều tổ chức, cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa để đe dọa tống tiền và cưỡng đoạt tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Thiều Văn Sơn để xử lý theo quy định của pháp luật.